Thời phân luồng giao thông. Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử nhiều cựu cán bộ trong vụ cấp phép lao động cho hơn 2.800 người nước ngoài ở lại Việt Nam, trong đó có nhiều hồ sơ có tài liệu bị làm giả.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử đã quyết định tạm hoãn phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với cựu giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương Lê Minh Quốc Cường cùng 16 bị cáo khác.
Có 17 bị cáo bị xét xử về các tội tổ chức môi giới cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Nhận hối lộ, đưa hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trong đó có nhiều cựu lãnh đạo Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Bình Dương, Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bình Dương và Ban Quản lý các khu kinh tế tỉnh Bình Dương.
Tuy nhiên, tại phiên tòa sơ thẩm mở sáng nay, chỉ có 4 bị cáo đang tại ngoại có mặt.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã quyết định hoãn phiên tòa vì các lý do có tới 13 trong tổng số 17 bị cáo đang bị tạm giam tại trại tạm giam Bộ Công an nhưng chưa hoàn thành thủ tục trích xuất nên không có mặt tại tòa.
Kiểm sát viên của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vắng mặt do bận công tác nên Viện Kiểm sát đề nghị hoãn phiên tòa.
Hội đồng xét xử quyết định mở lại phiên tòa từ ngày 9 tháng 10 đến ngày 13 tháng 10 tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương. 94 bị cáo trong vụ băng áo cam gây rối trật tự công cộng tại Bình Tân đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đưa ra xét xử vào ngày.
Thương hiệu chuyên biệt của lực lượng công an Sóc Trăng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Thực sự trở thành lá chắn bảo vệ bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng Trần Hồng Sâm sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xóm 4, xã Hải Trung, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Nguyễn Thành Luân, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Bãi Viên, phường Lộc Hòa, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Lê Văn Toàn, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại 17, ngách 44 trên 35 Nhân Hòa, phường Nhân Chính.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, bị công an quận Hoàng Mai, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.